Hôm nay ngày làm việc thứ 11 của kỳ họp thứ 8 Quốc hội khóa 14, các đại biểu Quốc hội sẽ thảo luận tại hội trường nhiều báo cáo quan trọng.
Trong đó có báo cáo công tác phòng ngừa, chống tội phạm và vi phạm pháp luật năm 2019 và báo cáo về công tác phòng chống tham nhũng năm 2019.
Thời gian đầu buổi sáng, các đại biểu Quốc hội nghe Bộ trưởng Bộ Công an Tô Lâm thừa ủy quyền của Thủ tướng Chính phủ.
Trình bày báo cáo công tác phòng ngừa, chống tội phạm và vi phạm pháp luật năm 2019.
Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao Lê Minh Trí trình bày báo cáo công tác năm 2019 của Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao Nguyễn Hòa Bình trình bày báo cáo công tác năm 2019 của Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao.
Bộ trưởng Bộ Tư pháp Lê Thành Long, thừa ủy quyền của Thủ tướng Chính phủ, trình bày báo cáo về công tác thi hành án năm 2019.
Chủ nhiệm Ủy ban Tư pháp Lê Thị Nga trình bày báo cáo thẩm tra về các báo cáo.
Tiếp đó, Tổng thanh tra Chính phủ Lê Minh Khái, thừa ủy quyền của Thủ tướng Chính phủ, trình bày báo cáo về công tác phòng chống tham nhũng năm 2000.
Chủ nhiệm Ủy ban Tư pháp của Quốc hội Lê Thị Nga trình bày báo cáo thẩm tra báo cáo.
Ngay sau đó, các đại biểu sẽ dành cả ngày để thảo luận tại hội trường về các báo cáo trên.